Ngày 13 tháng 5, một vụ tai nạn lao động đã xảy ra tại hầm lò công ty than Quang Hanh.
Thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh, gây thương vong nghiêm trọng.
Ngay sau vụ việc, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã có mặt tại hiện trường phối hợp với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Kịp thời chỉ đạo các lực lượng cấp cứu mỏ triển khai công tác cứu hộ.
Theo ghi nhận, khoảng 15 h 30 phút ngày 13 tháng 5, tại lò chợ Vỉa 14.2.
Phân xưởng khai thác 7, công ty than Quang Hanh TKV, đã xảy ra vụ tai nạn hầm lò.
Sự cố này đã khiến ba công nhân thiệt mạng gồm Bùi Văn Tuyên, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Anh Đinh Văn Toản, sinh năm 1980, trú tại huyện Sơn Đông, tỉnh Bắc Giang.
Và anh Lẩu A Vư, sinh năm 1995, trú tại huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Trong đó, một công nhân bị thương là anh Lý A Chìa, sinh năm 1991.
Quê ở tỉnh Điện Biên. Đến nay, công nhân này đang được theo dõi, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng tìm kiếm cứu nạn của công ty đã nhanh chóng triển khai các phương án tìm kiếm các công nhân gặp nạn.
Theo đó, tại hiện trường, ông Cao Tường Huy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cùng các sở ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố Cẩm Phả đã phối hợp với lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Chỉ đạo các lực lượng cấp cứu mỏ, triển khai công tác cứu hộ, đưa nạn nhân bị thương về chăm sóc y tế tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả.
Đến 18 h 30 cùng ngày, công tác tìm kiếm cứu nạn kết thúc.
Được biết, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả hỗ trợ các gia đình công nhân tử vong ở mức tối đa.
Trước mắt, tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 18 triệu đồng đối với người đã thiệt mạng và hỗ trợ 5 triệu đồng với người bị thương.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ 20 triệu đồng đối với người thiệt mạng.
Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ 20 triệu đồng đối với người thiệt mạng.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân sơ bộ vụ tai nạn là trong quá trình công nhân làm việc, lò chợ tụt lở gây tai nạn.
Như vậy, chỉ trong vòng hơn một tháng, tại Quảng Ninh đã có hai sự cố tại các công ty than khiến nhiều người thiệt mạng.
Theo thống kê.
Từ đầu năm đến nay, các sự cố tai nạn lao động tại Quảng Ninh có chiều hướng gia tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhất là tại các doanh nghiệp khai thác thuộc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Với 8 vụ tai nạn lao động khiến 13 người thiệt mạng.
Trước đó, ngày 3 tháng 4, tại gương lò XV514062, phân xưởng đào lò 2 tại công ty than thống nhất TKV.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra tai nạn lao động làm 4 công nhân thiệt mạng, 7 công nhân khác bị thương.
Kết quả điều tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định vào K3.
Ngày 2 tháng 3, Phó Quản đốc Trương Văn Quý phân công công việc cho nhóm thợ gồm 11 người.
thực hiện đào tiến cương lò xv năm trăm mười bốn nghìn sáu mươi hai
Đến khoảng 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4, nhóm thợ này đang thực hiện công việc thì xảy ra tai nạn cháy nổ khí metan.
Được biết, ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn.
Trong đó, Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và các bộ.
Công an, Quốc phòng, Tài nguyên và Môi trường, Y tế, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, TKV trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn, kịp thời hỗ trợ.
Động viên gia đình các nạn nhân thiệt mạng và làm các thủ tục liên quan đến các nạn nhân.
Đồng thời, tiếp tục tập trung chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Ổn định sản xuất, điều tra trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn.
Lao động trong các hoạt động sản xuất, kinh doanh trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Ở một diễn biến khác, tại Thái Bình cũng đã xảy ra một vụ tai nạn lao động khiến một người thiệt mạng, bốn người bị thương.
Từ đây, một công trình xây dựng nhà ở trái phép dần được hé lộ.
Cụ thể, khoảng 18 h ngày 12 tháng 5, xe bê tông tươi của công ty Bình Phương được thuê đổ mái tầng 2 với hai xe, khoảng 15 khối bê tông.
Xe thứ nhất đang đổ bê tông được 10 phút thì bị sập chân chống của xe cầu do chống lên mặt cống của vỉa hè đường Trần Thủ Độ.
phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình. Lúc này đang có 12 người trên mái.
Trong đó có 5 người bị thương, một người nặng nhất bị cần cẩu đè ngang bụng, một người gãy chân phải, ba người bị thương ở vùng đầu.
Sau đó, các nạn nhân được chủ nhà là ông Vũ Viết Bàn gọi xe đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Bình đã có mặt tại hiện trường, tổ chức cứu hộ, cứu nạn.
Theo thông tin mới nhất, đã có một người thiệt mạng là ông Nguyễn Văn N, sinh năm 1975, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình. Đến nay, vụ.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Thái Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo Ủy ban Nhân dân phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, nơi xảy ra tai nạn lao động vào tối 12 tháng 5 là công trình xây dựng nhà ở trái phép.
Trước đó ngày 9 tháng 5, sau khi phát hiện hành vi xây dựng công trình nhà ở khi chưa được cấp phép.
Ủy ban nhân dân phường Tiền Phong đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng đối với ông Vũ Viết Bản và Hoàng Xuân Duy.
Chủ thửa đất 645 với diện tích 38 m hai và chủ thửa đất 646 với diện tích là 40 m hai trên địa bàn.
Với hành vi vi phạm trật tự xây dựng, xây dựng không có giấy phép và yêu cầu chủ nhà dừng thi công công trình vi phạm.
Ngày 10 tháng 5, Ủy ban nhân dân phường Tiền Phong đã có tờ trình đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình.
Ban hành quyết định xử phạt theo thẩm quyền.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân phường thông báo ông Vũ Viết Bàn, Hoàng Xuân Duy dừng thi công công trình và hoàn thiện các thủ tục xin cấp giấy phép theo quy định.
Trong thời hạn 60 ngày, nếu hai hộ gia đình này không xuất trình được giấy phép xây dựng.
Ủy ban nhân dân phường sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, lợi dụng ngày thứ Bảy, Chủ nhật, lực lượng địa phương không có mặt tại hiện trường.
Hai gia đình này tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2, gây ra vụ tai nạn lao động khiến 5 người bị thương vào tối ngày 12 tháng 5.
Qua ghi nhận, chỉ trong chưa đầy một tháng, cả nước đã xảy ra loạt vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Cướp đi sinh mạng 17 người đã gióng lên hồi chuông lớn báo động về an toàn lao động.
Thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy, năm 2023, toàn quốc xảy ra 7.394 vụ tai nạn lao động.
Làm 7.553 người gặp nạn, trong đó có 662 vụ có số người thiệt mạng là 600.
Tổng chi phí thiệt hại tài sản là gần 16.357 tỷ đồng, hơn 149.770 ngày công.
Và đây là thống kê chỉ tính riêng trong khu vực có quan hệ lao động.
Chuyên gia lao động quan ngại, có nhiều nguyên nhân dẫn đến tai nạn lao động được chỉ ra.
Phần lớn thuộc các trường hợp người sử dụng lao động thiếu quan tâm.
Chưa chú ý thực hiện quy định pháp luật về quản lý, kiểm soát nguy cơ, rủi ro tại nơi làm việc.
Thiếu các biện pháp bảo đảm an toàn lao động.
Ngoài ra, có nhiều lao động chưa được huấn luyện an toàn lao động cũng như thiếu kiến thức.
Kỹ năng làm việc an toàn và tác phong công nghiệp vẫn còn rất hạn chế.
Tâm lý chủ quan, không tuân thủ quy định an toàn lao động.
Theo kết luận của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Việc đầu tư nguồn lực của doanh nghiệp cho công tác an toàn vệ sinh lao động.
Phòng ngừa tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp vẫn còn khiêm tốn.
Nhất là ở các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong khi đó, hệ thống công nghệ, thiết bị đã được nhiều doanh nghiệp nhập khẩu hàng chục năm nay.
Chủ yếu nhập công nghệ, thiết bị sản xuất chính, lược bớt các công nghệ thiết bị an toàn, vệ sinh lao động.
Đây là vấn đề cần được đánh giá kỹ, khoa học để có những giải pháp.
Biện pháp tổng thể từ chính sách, quản lý đến tổ chức triển khai, thực hiện trước mắt và cả lâu dài.
Trước thực trạng trên, nhiều ý kiến cho rằng công tác thanh tra, kiểm tra giám sát về an toàn vệ sinh lao động.
Còn nhiều bất cập, thiếu sâu sát từ những người có trách nhiệm và cả bản thân người lao động.
Theo Viện trưởng Viện Khoa học An toàn và Vệ sinh Lao động Nguyễn Anh Thơ đánh giá.
Công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát về an toàn vệ sinh lao động còn thiếu sâu sát.
Chưa phát hiện kịp thời các vi phạm, nguy cơ mất an toàn hoặc có phát hiện nhưng việc xử lý chưa nghiêm.
Thiếu cương quyết trong việc yêu cầu người lao động thực hiện đúng, đủ quy chuẩn, tiêu chuẩn và quy trình, quy định, biện pháp kỹ thuật an toàn.
Đặc biệt sau sự cố vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, tỉnh Đồng Nai.
làm 6 người thiệt mạng, 5 người bị thương vào ngày 1 tháng 5.
Nhiều chuyên gia an toàn lao động kiến nghị không thể đổ lỗi tai nạn lao động vì lý do ngẫu nhiên.
Mà cần giải pháp tổng thể, xét lại kỷ cương trong công tác đảm bảo an toàn lao động.
Phân định cụ thể trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm cá nhân và liên đới để xử lý nghiêm từng người.
Từng khâu trong các bộ phận có liên quan nếu để xảy ra mất an toàn lao động.
Qua khảo sát thực tế, Viện Khoa học An toàn và Vệ sinh Lao động đã chỉ ra ba nhóm nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tai nạn lao động.
Bao gồm nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan và nguyên nhân đến từ môi trường làm việc.
Nguyên nhân khách quan do yếu tố bên ngoài mà con người không quyết định được, có thể không nhìn thấy, không lường trước.
Nguyên nhân này thường chiếm tỷ lệ rất nhỏ khoảng 3%.
Thường là do các yếu tố thiết bị đã sử dụng lâu ngày không được bảo dưỡng thường xuyên, dẫn đến hư hỏng hoặc quá hạn sử dụng.
Để khắc phục điều này, ban quản lý và chủ sử dụng lao động cần yêu cầu bộ phận cơ sở vật chất kiểm tra, bảo trì, bảo dưỡng máy móc thiết bị.
Nguyên nhân chủ quan chiếm phần lớn trong số các nguyên nhân dẫn đến tai nạn lao động lên tới 73.
Những nguyên nhân này bắt nguồn từ sự coi nhẹ, làm việc qua loa sơ sài.
Các đơn vị hoàn toàn có thể khắc phục những nguyên nhân chủ quan này để không xảy ra những sự việc đáng tiếc như.
Người lao động không đeo khẩu trang, không mặc đồ bảo hộ lao động, sử dụng bật lửa, thuốc lá hoặc chất dễ bén lửa trong quá trình làm việc.
Máy móc không được hoàn chỉnh, thiết bị có sự hư hỏng trong quá trình hoạt động lâu dài mà không được sửa chữa kịp thời.
Mất đi sự an toàn lao động do làm việc quá tính năng, không có các thiết bị cảnh báo, thiếu ánh sáng, không thiết kế rào chắn bao chung quanh nơi làm việc.
Song song đó, các doanh nghiệp cần coi việc đảm bảo an toàn cho người lao động là trách nhiệm quan trọng, bên cạnh yêu cầu về tiền lương, năng suất.
Các doanh nghiệp cần tăng cường kiểm tra, giả soát nhà máy, công trường, thiết bị công nghệ để nhận diện rõ nguy cơ xảy ra mất an toàn lao động.
và triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiêm ngặt, chặt chẽ hơn.